Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đang tích cực điều tra và xác minh vụ việc có dấu hiệu tội phạm mua bán người dưới 16 tuổi xảy ra cách đây 14 năm tại xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc.
Vào ngày 12 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp nhận đơn tố giác của người phụ nữ trú tại xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc về việc vào tháng 1 năm 2009.
Người phụ nữ này và ba chị em khác cùng xã bị các đối tượng trên bán sang Trung Quốc làm vợ.
Và đến đầu năm 2023, cơ quan chức năng nước sở tại kiểm tra, người phụ nữ này không có giấy tờ tùy thân nên bị trục xuất về nước.
Ba bị hại còn lại vẫn đang ở bên kia biên giới nhưng không rõ địa chỉ.
Căn cứ vào nội dung tố giác, cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập các đối tượng Lầu Mí Chứ, Ly Mí Pó cùng chú tệ xã Khâu Vai để xác minh và làm rõ.
Trước cơ quan điều tra, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào khoảng tháng 1 năm 2009, Lầu Mí Chứ, Ly Mí Pó và Sùng Mí Lử.
Trú tại thị trấn Mèo Vạc, đã đưa bốn người phụ nữ sang bên kia biên giới bán lấy tiền và chia nhau tiêu xài.
Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.